Nhóm nghiên cứu an ninh mạng Trend Micro có trụ sở tại Nhật Bản cho rằng chiến dịch chính trị của.
Ứng cử viên Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đã bị một nhóm tin tặc của Nga tấn công hồi tháng trước.
Theo Trend Micro, nhóm tin tặc Pawn Storm còn được biết đến là APT28, nhóm dính líu tới một số vụ.
Tấn công được nhiều người biết đến ở phương Tây đã sử dụng thủ đoạn gửi các thư điện tử có vẻ như.
Của một công ty hợp pháp nhằm đánh cắp dữ liệu cá nhân của ứng cử viên Macron và các thành viên.
Trong chiến dịch En Marche của ông. Pawn Storm cũng được cho là đứng sau các vụ tấn công mạng nhằm làm suy yếu.
Nỗ lực tranh cử của ứng cử viên Tổng thống Mỹ Hillary Clinton. Nhóm này bị nghi ngờ có quan.
Hệ với các cơ quan an ninh Nga, trong khi Moscow được xem là ủng hộ đối thủ của ông Macron là bà.
Marine Le Pen trong cuộc bầu cử tổng thống đang diễn ra tại Pháp. Tuy nhiên, Nga đã bác bỏ mọi cáo.
Buộc liên quan đến cuộc bầu cử Tổng thống Pháp.